cảm ơn các bạn đã theo dõi
Tuyên phạt 5 bị cáo cùng trú tại phường Hòa Hiệp Nam, quận Liên Chiểu, gồm Nguyễn Văn Cường 1 năm 6 tháng tù, Nguyễn Ngọc Cường 1 năm 3 tháng tù, Nguyễn Văn Hướng 9 tháng tù, Phan Xuân Hiếu 6 tháng tù. Riêng bị cáo Nguyễn Thị Chiến 9 tháng tù cho hưởng án treo cùng về tội danh chống người thi hành công vụ. Theo cáo trạng, vào chiều ngày 4 tháng 8, tổ công tác của Ủy ban Nhân dân phường Hòa Hiệp Nam và Công an phường đã đến giải quyết việc gia đình bị cáo Cường đang xây dựng công trình nhà vệ sinh không có giấy phép xây dựng trong thời gian giãn cách xã hội và lấn chiếm ảnh hưởng đến hành lang an toàn đường sắt Bắc Nam tại tổ 4 phường Hòa Hiệp Nam, quận Liên Chiểu.
Trong lúc tổ công tác đang thi hành công vụ thì bị cáo Nguyễn Văn Cường, Nguyễn Văn Hướng, Nguyễn Thị Chiến, Nguyễn Ngọc Cường và Phan Xuân Hiếu có hành vi dùng tay chân xô đẩy và dùng gạch đá, lưỡi cưa bằng kim loại tấn công gây thương tích, cản trở lực lượng chức năng thực thi công vụ.
Vụ án cũng là bài học đắt giá cho những hành vi bất chấp quy định của nhà nước, nhất là khi công tác phòng chống dịch COVID-19 đang được đặt lên hàng đầu.
Là đối tượng có hai tiền sự và một tiền.
Án về tội trộm cắp tài sản vừa mới ra tù để có tiền tiêu xài và mua ma túy sử dụng.
Đối tượng Lê Nguyễn Nhật Hào, 19 tuổi, ngụ tại huyện thị trấn Dương Đông, huyện Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang, lại ngựa quen đường cũ.
Và mới đây, Hào tiếp tục bị công an bắt giữ sau khi lấy trộm chiếc laptop có cải định vị.
Tại cơ quan công an, Hào khai nhận do mới ra tù không có việc làm và để có tiền tiêu xài mua ma túy thỏa mãn cơn nghiện, Hào đã nảy sinh ý định trộm cắp tài sản.
Vào khoảng 1 giờ 30 phút ngày mười tháng 9, Hào đi bộ đến nhà của anh Võ Thành Được ở cùng xóm.
Sau đó đã đột nhập lấy trộm một laptop nhãn hiệu Apple trị giá gần 30 triệu đồng đem về nhà cất giấu.
Cho đến dạng sáng cùng ngày, Hào mua ma túy về sử dụng. Sau khi thỏa mãn cơn nghiện, đã lấy chiếc laptop vừa trộm được.
Tìm cách sử dụng thì đã bị lực lượng công an phát hiện vị trí thông qua thiết bị định vị, đã bắt giữ Hảo cùng với tăng vật.
hệ thống ẩn thống của hào là một trong những hệ thống đáng đáng đáng đáng
Lỏng lẻo, ít người trông giữ là một trong những nguyên nhân khiến cho nạn trộm cắp cổ vật tại các đình đền chùa, khu di tích không ngừng tái diễn.
Và mới đây nhất, Công an huyện Quỳnh Lưu, tỉnh Nghệ An đã khởi tố đối tượng Thái Viết Hậu, sinh năm 1995 về hành vi trộm cắp tài sản.
Trong 12 vụ trộm tài sản mà đối tượng thực thi thì có tới 9 vụ trộm hòm công đức tại các cơ sở tôn giáo trên địa bàn tỉnh Nghệ An và Hà Tĩnh.
Hành vi này đã gây bức xúc trong nhân dân, ảnh hưởng xấu đến tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Dạng sáng ngày 2 tháng 9, tại chùa Đông Yên, xã Quỳnh Thuận, huyện Quỳnh Lưu, tỉnh Nghệ An, đã bị kẻ gian đột nhập lấy trộm tiền trong hai hòm công đức.
Đây là lần thứ hai chùa này bị mất trộm hòm công đức.
Đầu năm 2018 một vụ lần và rằm tháng 7 năm Canh Tý năm 2020 năm nay cũng đã xảy ra một vụ cắp.
Trộm thùng công đức. Sau khi mất trộm thì ban hộ tự cũng như nhà chùa đã kịp thời báo cáo về công an xã và công an huyện Quỳnh Lưu.
Về mặt kinh tế là một phần, nhưng về mặt an ninh trật tự thì cũng có những cái ảnh hưởng đến nhà chùa.
Cũng trên địa bàn huyện Quỳnh Lưu, vào cuối tháng 6 năm 2020, tại nhà thờ giáo xứ Phú Xuân, xã Quỳnh Tam cũng đã bị kẻ gian phá kết sắt và lấy trộm số tiền khoảng 3 triệu đồng.
Trước tình hình đó, công an huyện Quỳnh Lưu đã vào cuộc xác minh điều tra.
Và đến ngày 8 tháng 9, lực lượng công an đã bắt quả tang đối tượng Thái Viết Hậu về hành vi trộm cắp tài sản, thu giữ một chiếc xe máy, một laptop, 8 triệu đồng tiền mặt cùng nhiều công cụ đối tượng dùng để thực hiện hành vi phạm tội.

trong thời gian này lực lượng công an huyện quỳnh lưu đã bắt quả tang đối tượng thái viết hậu về hành vi trụng cắp tài sản thu giữ một chiếc xe máy một laptop tám triệu đồng tiền mặt cùng nhiều công cụ đối tượng dùng để thực hiện hành vi phạm tội

Cảm ơn các cơ quan chức năng đã kịp thời truy tìm tội phạm để đảm bảo cái an ninh trật tự tại chùa.
Và chúng tôi cũng xin hứa từ nay về sau sẽ làm tốt hơn nữa công tác quản lý, bảo quản và cách sử dụng cái thùng công đức tại chùa nó được chặt chẽ hơn và có hiệu quả hơn.
Hội đồng mục vụ giáo xứ cũng như tất cả bà con rất là cảm ơn cái sự năng nổ nhiệt tình của các anh công an đã bắt giữ được đối tượng, đã làm ra sáng tỏ những cái vấn đề là kẻ cắp lợi dụng vào hai nhà thờ ở giáo xứ và nhà thờ của giáo họ Đồng Xuân.
Hiện nay thì chúng tôi cũng đề nghị các anh thì coi như bắt được đối tượng thì cũng đưa ra giáo dục, đưa ra ánh sáng để giáo dục và đồng thời là để cho bà con được yên tâm trong cái vấn đề là hành đạo ở trong khu vực.
Qua những vụ việc trên cho thấy, công tác quản lý tại các cơ sở tôn giáo vẫn còn nhiều sơ hở, chủ quan cho công tác bảo vệ.
Chính quyền địa phương cần tăng cường hơn nữa công tác tuyên truyền, cơ sở tôn giáo cũng cần bố trí cử người trông coi thường xuyên để không bị kẻ xấu có điều kiện thực hiện hành vi phạm tội.
Khi đang làm nhiệm vụ tại khu vực thôn Hợp Giao, xã Xuân Giao, huyện Bảo Thắng, tỉnh Lào Cai, tổ công tác thuộc đội cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế ma túy công an huyện Bảo Thắng vừa bắt quả tang một đối tượng có hành vi tàng trữ trái phép heroin.
Tại thời điểm kiểm tra, tổ công tác đã phát hiện đối tượng đang tàng trữ trái phép 24 gói ma túy. Tại cơ quan công an, đối tượng khai nhận tên là La Văn Cảnh, trú tại huyện Văn Bàn, tỉnh Lào Cai.
Khi bị kiểm tra, biết không thể che giấu được hành vi.
Phạm tội của mình, đối tượng đã tự giác giao nộp 24 gói heroin cho tổ công tác. Ngay sau đó, tổ công tác đã tiến hành lập biên bản niêm phong tang vật tạm giữ đối tượng.
Công an huyện Bảo Thắng đang tiếp tục điều tra lập hồ sơ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Thời gian gần đây trên địa bàn tỉnh Quảng Ngãi gia tăng thủ đoạn giả danh cán bộ phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ, công an tỉnh để gọi điện thoại đến các cơ quan doanh nghiệp.
Đề nghị cử nhân viên mua tài liệu phòng cháy chữa cháy, nộp tiền tham gia tập huấn công tác phòng cháy chữa cháy trên địa bàn tỉnh.
Tuy là chiêu trò cũ và liên tục được cảnh báo, thế nhưng nhiều trường hợp vẫn xa bẫy các đối tượng lừa đảo.
Vừa qua, anh Nguyễn Bảo Thọ là giám đốc một doanh nghiệp ở huyện Mộ Đức bất ngờ nhận được một cuộc gọi tự xưng là cán bộ phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Quảng Ngãi đề nghị mua hồ sơ phòng cháy chữa cháy.
Nếu không mua sẽ bị rút giấy phép hoạt động của doanh nghiệp.
ông nguyễn công phụ giám đốc công ty kinh doanh hải sản ở xã bình thạnh nguyễn bình sơn

Cũng bị nhóm lừa đảo gọi điện đến đề nghị mua tài liệu của cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Có cái cuộc điện thoại và đó là tự giới thiệu là.
Ảnh giới thiệu là ảnh là người của công an tỉnh.
Ở phòng cháy chữa cháy công an tỉnh.
Là sắp tới có một cái đợt tập huấn.
Nên là bên phòng cháy chữa cháy gửi tài liệu trước về anh tham khảo.
Thì sẵn đó anh đóng luôn.
Của bao nhiêu tiền.
Nó là 800 ngàn.
Cũng với thủ đoạn trên, anh Nguyễn Tô Hoài Nam, một kỹ sư điện ở thành phố Quảng Ngãi.
Đã cẩn trọng và vạch trần thủ đoạn của các đối tượng lừa đảo.
Bây giờ nếu anh khui ra mà nếu hóa đơn không phải công an phòng cháy chữa cháy của tỉnh.
Anh ngồi đó tiền như chưa?
Tắt liền thấy không? Nó lừa đảo.
Nó vậy đó.
Dám nói với anh là nó là của phòng cháy chữa cháy.
Vi là đe dọa cơ sở là sẽ tiến hành kiểm tra công tác an toàn phòng cháy cháy.
Sau đó đối tượng đề nghị chủ doanh nghiệp, chủ hộ kinh doanh cá thể.
Là chuyển tiền qua bưu điện cho các nhân viên bưu điện.
Thì nhận thấy tôi thấy vấn đề này là đây là một.

và của lực lượng công an nhân dân nói chung
Cái uy tín của lực lượng công an nhân dân nói chung.
Và của lực lượng cảnh sát phòng cháy cháy nói riêng.
Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh.
Khuyến cáo các cơ quan, doanh nghiệp và nhân dân cần đề cao cảnh giác.
Chủ động phòng ngừa, đấu tranh và tố giác các hành vi, thủ đoạn mạo danh lừa đảo nêu trên.
Khi gặp các trường hợp trên, kịp thời báo ngay cho phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ qua số điện thoại 114 hoặc công an đơn vị địa phương gần nhất để xử lý.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Phòng An ninh điều tra Công an tỉnh Hưng Yên đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Hoàng Anh Đức, sinh năm 1950, hộ khẩu thường trú tại thôn Dưỡng Phú.
Xã Chính Nghĩa, huyện Kim Động, tỉnh Hưng Yên về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra bộ công an sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi hoặc sáu mươi chín hai trăm ba mươi hai một nghìn sáu trăm sáu mươi bảy

quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất
mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.